Trước diễn biến của cơn bão số 6, tỉnh Quảng Ngãi chỉ đạo các ngành chức năng, huyện, thành phố chủ động các biện pháp ứng phó với mưa bão.
Đồng thời kêu gọi ngư dân tàu thuyền khẩn trương cập bờ tìm nơi tránh trú an toàn.
Tại Quảng Ngãi, trong sáng nay, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục yêu cầu các đài canh kêu gọi ngư dân khẩn trương tìm nơi tránh trú.
Phối hợp với đài canh cộng đồng vùng ven biển và gia đình chủ phương tiện kêu gọi ngư dân nhanh chóng tìm nơi an toàn.
Tỉnh Quảng Ngãi có trên 390 tàu cá với trên 4.660 ngư dân hoạt động trên các vùng biển Hoàng Sa, Trường Sa và vùng biển Quảng Ngãi.
Hiện biên phòng tỉnh Quảng Ngãi đã liên lạc được với 117 phương tiện đang đánh bắt tại vùng biển Trường Sa và Hoàng Sa.
Còn một số tàu đánh bắt khác, biên phòng Quảng Ngãi vẫn đang tiếp tục liên lạc để cho bà con được tránh trú bão an toàn.